Tin báo về việc tại trạm dừng nghỉ Như Ngọc 358, phố Bằng, xã Tây Phong, huyện Cao Phong, tỉnh Hòa Bình xảy ra vụ tạt acid.
nạn nhân là nữ nhân viên trạm dừng nghỉ như ngọc ba trăm năm mươi tám sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi hai
Sinh năm 1982, trú tại xóm Đễnh, xã Dân Hạ, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Theo đó, khi nữ nhân viên này đang làm việc tại khu vực bếp.
Thì bị một đối tượng nam giới dùng cốc xứ đựng chất lỏng là acid tạt vào vùng mặt.
Dẫn đến thương tích nặng phải đi cấp cứu tại bệnh viện.
Thương tích ban đầu xác định nạn nhân bị bỏng mắt trái, mắt phải giảm thị lực và bỏng nặng vùng mặt.
Thương tích 68.
Đối tượng sau khi thực hiện hành vi tạt acid đã bỏ chạy ra hướng quốc lộ 6.

Như vậy, sau 12 ngày đấu tranh quyết liệt, Nguyễn Văn Cảnh sinh năm 1988 là đối tượng trực tiếp thực hiện hành vi tạt axit đã buộc phải ra đầu thú khi đang trốn tại thôn 7, xã Long Hà, huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước. Vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật. Thưa quý vị, sau khi thực hiện hành vi cướp giật tài sản của người dân, đối tượng Vũ Trương Hiền sinh năm 1983.
Trú tại huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương ra đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Ngày 28 tháng 8, Công an huyện Tiên Lữ nhận được trình báo của chị Bùi Thị Mai, sinh năm 1990.
Trú tại thôn An Tào, xã Cương Chính, huyện Tiên Lữ về việc bị cướp túi xách.
Sự việc bất ngờ xảy ra khi một thanh niên vờ hỏi mua hàng của chị Mai.
Nhân lúc nạn nhân sơ hở mất cảnh giác, nam thanh niên liền giật lấy túi xách có khoảng 9 triệu đồng để ở trên bàn rồi bỏ trốn.
Đến ngày 30 tháng 8 đã xác định được đối tượng cướp giật tài sản là Vũ Trương Hiền.
Công an huyện Tiên Lữ phối hợp với gia đình vận động, đối tượng đã ra đầu thú khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Đồng thời giao nộp toàn bộ vật chứng có liên quan đến vụ án.
Hiền là đối tượng nghiện, từng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản. Một vụ cháy vừa xảy ra vào rạng sáng nay.

đối tượng đã ra đầu thú khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội đối tượng đã ra đầu thú khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội đối tượng đã ra đầu thú khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội
Tại nhiều tuyến đường trên địa bàn thành phố Huế.
Lực lượng công an thành phố Huế đã tổ chức nhiều điểm chốt chặn.
Kiểm tra nhanh nồng độ cồn của tất cả các phương tiện lưu thông.
Qua kiểm tra đã phát hiện và xử lý hàng chục trường hợp vi phạm.
Chủ yếu là xe gắn máy.
Tiếp tục xây dựng kế hoạch, hết kế hoạch này chúng tôi sẽ làm kế hoạch khác để tập trung xử lý. Hiện giờ là các cái đối tượng thanh thiếu niên cứ bắt xử lý hết đợt này thì nó nổi lên đợt khác. Thì về vấn đề trật tự đô thị, trật tự an toàn giao thông thì không phải là làm ngày một ngày hai mà hết.
Thì chúng tôi phải xác định đây là một cái cuộc chiến.
Rất là dài hơi.
Thứ nhất là vi phạm về nồng độ cồn.
Và cái lỗi là vượt trái quy định.
Rồi là không đội mũ bảo hiểm.
Đó là những cái lỗi mà gây ra những cái hậu quả.
Về tai nạn giao thông trong thời gian qua.
Thì ngoài cái công tác nghiệp vụ cơ bản.
Thì chúng tôi là phải chủ động phối hợp với các lực lượng khác.
Để mà phát hiện và đấu tranh đối với cái lái xe mà có cái vi phạm này.
Trong 6 tháng đầu năm 2000.
Tại tỉnh Thừa Thiên Huế đã xảy ra hàng trăm vụ tai nạn giao thông.
làm chết 70 người.
Trong đó một trong những nguyên nhân chủ yếu.
Là vi phạm sử dụng rượu bia khi lái xe.
Để giảm thiểu tối đa tai nạn giao thông.
Thì quan trọng nhất vẫn là ý thức của mỗi người tham gia giao thông.
tiếp theo chương trình là những thông tin về truy nã tội phạm
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định.
Đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng.
Cùng với tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Đối tượng Trần Xuân Bắc.
Sinh năm 1975.
Hộ khẩu thường trú tại 36 Bùi Xuân Mẫn.
Xã Mỹ Xá, thành phố Nam Định.
Tỉnh Nam Định.
Đối tượng Đặng Đình Duy.
Sinh năm 1989.
Hộ khẩu thường trú tại xã Mỹ Hưng, huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định.
Và đối tượng Vũ Văn Hào.
Sinh năm 1982.
Hộ khẩu thường trú tại số 400.
Đông Hải, phường Đông Hải 2.
Quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận.
Mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan.
Đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân.
Khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và để bảo đảm an toàn.
Hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
phối hợp thực hiện.